Tối qua ngày 6 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội họp khẩn thông tin về trường hợp ca nhiễm COVID-19 đầu tiên trên địa bàn thành phố.
Và triển khai kế hoạch khoanh vùng cách ly đối với các trường hợp có nguy cơ cao và tiếp xúc với bệnh nhân.
Ngay sau khi ghi nhận thông tin về ca nghi nhiễm, Sở Y tế Hà Nội đã tiến hành xác minh, kiểm tra các trường hợp có tiếp xúc với bệnh nhân nhiễm bệnh.
Bước đầu xác định có 8 người tiếp xúc gần là bố và bác bệnh nhân, 5 người tạp vụ và một lái xe riêng.
Tại Bệnh viện Hồng Ngọc có 17 người tiếp xúc với bệnh nhân.
Trên chuyến bay VN 054 có tổng cộng 201 hành khách và 4 phi công cùng 12 tiếp viên.
Hiện Vietnam Airlines đang phối hợp với cơ quan y tế để giả soát.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ba Đình và các lực lượng của ngành y tế và quận Ba Đình đã trực tiếp xuống khu vực nhà bệnh nhân.
Để chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống dịch.
Cụ thể, lập sơ đồ khoanh vùng khu vực có bệnh nhân, lập chốt tại hai đầu khu phố Trúc Bạch, đóng cửa các hàng quán tại khu vực.
Cử ba đội đáp ứng nhanh, phối hợp với đội đáp ứng nhanh của Trung tâm Y tế quận Ba Đình và các đơn vị liên quan.
Tiến hành điều tra dịch tễ, lập danh sách những người tiếp xúc gần với bệnh nhân và những người tiếp xúc với người tiếp xúc gần.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân nghiêm chỉnh thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Phối hợp với cơ quan y tế cách ly y tế để ngăn chặn tình huống dịch lây lan khó kiểm soát.
Trước hiện tượng người dân Hà Nội đổ xô mua hàng dự trữ khi mà xuất hiện ca dương tính với COVID-19.
Sáng nay ngày 7 tháng 3, trong buổi họp đột xuất của Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Hà Nội.
Nói đã trao đổi với lãnh đạo hệ thống siêu thị lớn trên địa bàn và cam kết bảo đảm đủ hàng hóa cung cấp cho người dân.
Bí thư Hà Nội cũng khuyến cáo nếu mua sắm đông mà không thực hiện các biện pháp an toàn đầy đủ có thể là nguy cơ lây nhiễm bệnh.